Các trưởng cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài nỗ lực tranh thủ tối đa nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước, hạn chế đến mức tối đa tác động bất lợi từ những thách thức có thể nảy sinh.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, ngoại giao là một mặt trận góp phần quan trọng bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Tổng Bí thư tin tưởng các đại sứ, tổng lãnh sự được bổ nhiệm nhiệm kỳ 2017-2020 sẽ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ Đảng và nhân dân giao phó trong nhiệm kỳ công tác của mình, Hôm tôi thấy hồi hộp. Các đồng chí có nói là hôm nay rất vinh dự được đến gặp Tổng Bí thư. Nhưng mà thì ngược lại, Tổng Bí thư này có rất nhiều vinh dự được gặp các vị đại sứ. góp phần tích cực thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 và sự phát triển của đất nước.
Sáng nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan, Ngân hàng Thế giới đã bấm nút chính thức vận hành Cổng Thông tin Thương mại Việt Nam.
Nhằm cung cấp cho cộng đồng doanh nghiệp cổng thông tin một cửa về các quy định pháp lý và quy trình thủ tục cần thiết cho xuất nhập khẩu.
Đây là sáng kiến với nỗ lực của chính phủ nhằm tăng cường tiếp cận thông tin và đáp ứng hiệp định về tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Cổng thông tin có địa chỉ www.vietnamtradeportal.gov.vn.
Đây là nơi chứa đựng các thông tin liên quan tới quy định pháp lý và thủ tục hiện hành về thương mại, các văn bản pháp quy, thủ tục hành chính.
Hướng dẫn biểu mẫu, các mức phí, hướng dẫn bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh.
Đại diện Bộ Tài chính tin tưởng cổng thông tin này sẽ cung cấp những thông tin cần thiết cho doanh nghiệp.
Là nơi kết nối các đối tác thương mại, chia sẻ thông tin về chính sách nhằm góp phần thực hiện các cam kết quốc tế về minh bạch hóa.
Ngân hàng Thế giới cũng kỳ vọng dự án này sẽ góp phần đẩy nhanh quá trình tiếp cận thông tin thương mại, giúp các doanh nghiệp vững bước trong quá trình hội nhập.
Cổng thông tin về thương mại Việt Nam VNVTIP là một bước quan trọng để giúp đạt mục tiêu đưa Việt Nam nằm trong số 4 nước có môi trường kinh doanh thuận lợi nhất trong ASEAN vào năm 2020.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Đọc.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh cho biết, trong những năm vừa qua, việc hợp tác giữa tỉnh Quảng Ninh với Báo Nhân dân, Đài Tiếng nói Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam và Thông tấn xã Việt Nam đã đạt nhiều kết quả tích cực, đáp ứng mục tiêu giới thiệu, quảng bá, tuyên truyền sâu rộng đến nhân dân, khách du lịch trong và ngoài nước về mảnh đất, con người, về tiềm năng thế mạnh và chiến lược phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.

Báo cáo công tác khảo sát, tìm kiếm đang được triển khai với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Mỗi ngày có gần 50 cán bộ chiến sĩ cùng các phương tiện cơ giới, máy dò tìm chuyên dụng tổ chức đào sâu xuống mặt đất, thăm dò và xác định các hiện vật.
Những đối tượng chưa được nhận tiền bồi thường hoặc còn thắc mắc khiếu nại một cách công khai minh bạch.